Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh tiếp tục dồn xuống nước ta kết hợp với hội tụ gió trên mực 850 m.
Nên khu vực Bắc Bộ xuất hiện mưa và rông rải rác trong ngày mai.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất phía Đông Bắc Bộ phổ biến trong khoảng 21 hai mươi bốn độ.
Trời lạnh, đêm và sáng sớm trời rét.
Riêng khu Tây Bắc, về ban ngày trời có thể hưởng nắng với mức nhiệt ở ngưỡng 24 hai mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có mưa rào và rông trong đêm nay và ngày mai.
Cục bộ có mưa vừa, cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Bắc Trung Bộ giảm xuống ở ngưỡng 22 hai mươi năm độ.
Trung Trung Bộ là 26 hai mươi chín độ, trời mát.
Trong khi đó, khu vực Nam Trung Bộ phổ biến ngày nắng, về chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong khoảng 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới.
Thời tiết phổ biến ngày có nắng, chiều tối có mưa rông vài nơi.
Ở khu vực Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của không khí lạnh khuếch tán yếu.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm khoảng từ 1 đến 2 độ, cao nhất trong ngày là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó, khu vực Nam Bộ vẫn xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi 36 độ, có nơi cao hơn.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Có gió đông bắc mạnh cấp năm.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, cấp 7, biển động.
Trên khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Thịnh hành gió đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa, mưa rào, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Sáng và đêm trời lạnh với nhiệt độ từ 19 đến 24 độ.